Tính đến sáng nay, Việt Nam đã có 19.342 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, hơn 4,6 triệu liều vaccine COVID-19 đã được tiêm chủng trên cả nước.
Sáng nay có thêm 2.708 ca mắc, trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 1.714 ca.
Tại Hà Nội, từ 7 giờ đến 12 giờ hôm nay ghi nhận 24 trường hợp mắc mới.
Như vậy là từ 18 giờ hôm qua đến 12 giờ hôm nay, thành phố ghi nhận tổng cộng 45 trường hợp mắc mới.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 bùng phát trở lại với nhiều ca nhiễm mới được ghi nhận trên địa bàn thủ đô.
Sáng nay, Bộ Tư lệnh Thủ đô và Binh chủng Hóa học tổ chức phun khử khuẩn 10 phường phố cổ, 2 phường ngoài đê, quận Hoàn Kiếm. Từ 8.
Giờ sáng nay, 15 xe chuyên dụng và 180 chiến sĩ thuộc binh chủng hóa học Bộ Tư lệnh Thủ đô tiến hành phun khử khuẩn trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Cụ thể với 10 phường khu phố cổ, hai phường ngoài đê, đường Hai Bà Trưng, Lý Thường Kiệt, Trần Hưng Đạo.
Và các tuyến đường xung quanh Hồ Hoàn Kiếm, Thành ủy, UBND tp Hà Nội.
Trong kế hoạch ngày hôm nay, lực lượng binh chủng hóa học và Bộ Tư lệnh Thủ đô tiếp tục phun khử khuẩn tại quận Đống Đa, Hoàng Mai và huyện Chương Mỹ.
Trước đó ngày 25 tháng 7, tại cuộc họp trực tuyến với các sở, ngành, quận, huyện, thị xã tại Sở Chỉ huy công tác phòng chống COVID-19 thành phố.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng yêu cầu Sở Chỉ huy thành phố giao Bộ Tư lệnh Thủ đô tổ chức phun khử khuẩn diện rộng trên địa bàn.
trong kế hoạch ngày hôm nay lực lượng binh chủng hóa học và bộ tư lệnh thủ đô tiếp tục phun khử khuẩn tại quận đống đa hoàng mai và huyện trương mỹ
trước đó ngày hai mươi năm tháng bảy tại cuộc họp trực tuyến với các sở ngành quận huyện thị xã tại sở chỉ huy công tác phòng chống covid mười chín tp